Tại Ninh Thuận, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa bắt quả tang vụ đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại nhà bà Nguyễn Thị Hiền ở thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải.
Cơ quan công an đã lập biên bản tạm giữ 14 đối tượng cùng nhiều vật dụng đánh bạc. Các đối tượng khai nhận mỗi ván đặt cược thấp nhất từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hậu Giang vừa tiến hành bắt quả tang 19 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại khu vực 1, phường 3, thành phố Vị Thanh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4 con gà đá, gần 18 triệu đồng, 14 điện thoại di động, 14 xe mô tô cùng các tăng vật liên quan. Được biết, điểm đá gà hoạt động một năm thì bị triệt phá. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thương vụ Việt Nam tại Brazil tiếp tục cảnh báo.
Về tình trạng các đối tượng mạo danh các công ty lớn tại Brazil để lừa đảo các nhà nhập khẩu ở nhiều nước trên thế giới.
Các đối tượng lừa đảo thực hiện việc trào hàng với giá rất rẻ, yêu cầu trả trước một phần, thanh toán một số loại lệ phí cho người xuất khẩu để làm thủ tục với các cơ quan chức năng.
Thậm chí các đối tượng này còn làm giả hoàn toàn bộ chứng từ như vận đơn, bảo hiểm, chứng nhận xuất xứ để khách hàng có thể tin tưởng và chuyển tiền.
Trước tình trạng này.
Thương vụ Việt Nam tại Brazil đã trực tiếp làm việc với trụ sở công ty BRF, nhà sản xuất các sản phẩm bò, gà, lợn lớn nhất tại Brazil.
Sau khi ghi nhận thông tin do thương vụ cung cấp, phía BRF xác nhận tình trạng lừa đảo mạo danh BRF đã xảy ra khá nhiều tại Trung Quốc, Ấn Độ, Malaysia.
Nhưng đây là lần đầu tiên BRF nhận được phản hồi từ phía Việt Nam.
BRF khẳng định không có bất cứ giao dịch nào tại Mỹ.

Tại khu vực châu Á chịu trách nhiệm phát triển thị trường, trong đó có thị trường Việt Nam.
Trước thông tin ngâm chín sầu riêng từ phân bón lá HPC 97 HXN không gây độc hại.
Vào ngày hôm qua, ngày 5 tháng 9, Chi cục Bảo vệ Thực vật Lâm Đồng đã có thông tin chính thức về vấn đề này.
Theo ông Lại Thế Hưng, Chi cục trưởng Chi cục Bảo vệ thực vật Lâm Đồng, dùng phân bón lá HPC 97HXN để thúc chín sầu riêng.
Tại một cơ sở thu mua sầu riêng tại xã.
Hòa Nam vừa được phát hiện là dạng hóa chất nằm trong danh mục cấm dùng trong bảo quản nông sản và thực phẩm.
Chỉ được dùng trong trồng trọt do trong loại thuốc này có nhiều chất kim loại nặng.
Rất độc khi ngấm vào trái cây, ảnh hưởng xấu tới sức khỏe của con người nếu ăn phải.
Kết quả phân tích mẫu sầu riêng lấy ở cơ sở này có tồn dư kim loại nặng.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 31 tháng 8.
Cơ quan chức năng huyện Di Linh đã kiểm tra hành chính một cơ sở thu mua sầu riêng tại thôn 2, xã Hòa Nam.
Phát hiện và thu giữ hơn 2 tấn sầu riêng được chủ cơ sở cho ngâm phân bón lá HPC 97 HXN.
Cùng một số loại hóa chất khác trước khi xuất bán với mục đích cho trái cây chín đều.
Vâng, lại thêm một hình thức thu lợi từ hành động gây nguy hại đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Những sản phẩm ngon, bắt mắt, giá rẻ.
Luôn dễ dàng chiếm được sự quan tâm của người mua, mặc dù chúng ta không hề biết nó được làm ra bằng cách nào.
Vâng, chị Hạnh biết không, gần đây thì trên trang mạng xã hội thì tôi thấy là đang giao bán tràn lan một loại bánh nướng trung thu với trị giá khoảng 4.000 một chiếc.
Và đây là một chiếc bánh rất là siêu rẻ và được cho là đặc sản của một tỉnh của vùng núi Tây Bắc.
Và đã có rất nhiều bạn mua để dùng thử, thậm chí còn làm quà tặng cho người thân, bạn bè.
Mà không quan tâm đến an toàn thực phẩm cũng như nguồn gốc xuất xứ và những nguyên liệu.
Làm ra những chiếc bánh siêu rẻ này.
Như vậy những sản phẩm có giá rẻ thì liệu có đảm bảo sẽ ngon và bổ hay không?
Mời quý vị cùng cân nhắc khi xem phóng sự sau.
Được bạn bè giới thiệu, Lê Thùy Dung, sinh viên năm 3 trường Cao đẳng Nghệ thuật Hà Nội.
Đang vào mạng để tìm mua bánh trung thu siêu rẻ, đặc sản của vùng núi Tây Bắc.
Tôi có một vài người bạn giới thiệu trên mạng và tôi đặt mua trên mạng.
Thì không biết là một cái giá thành của bánh trung thu như này thì là bao nhiêu tiền một cái? Khoảng 20.
5 cái là một túi 4.000 một cái đấy ạ.
Tôi thấy là đặc sản của người Cao Bằng thì chắc là họ sẽ không làm bẩn hay là ấy đâu.
Thấy rẻ thì mua là tâm lý chung của nhiều bạn trẻ.
Vậy nên đã có rất nhiều chiếc bánh siêu rẻ được các bạn trẻ mua trên mạng để dùng, thậm chí làm quà tặng.
Tuy nhiên, khi nói về chất lượng của những chiếc bánh thì vẫn còn rất nhiều lo ngại.
Tất nhiên là bánh là tiền nào của đấy, nhưng mà cô cũng mong muốn là mọi người ấy lên là mua bánh của xí nghiệp hay của nhà nước thì cho nó an toàn.
Những lo ngại về chiếc bánh siêu rẻ là có cơ sở.
Khi mới đây, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lào Cai đã liên tiếp bắt giữ hai lô bánh trung thu không rõ nguồn gốc với tổng trọng lượng hơn 1.400 kg.
Vậy nên, không ai có thể chắc chắn những chiếc bánh được bán tràn lan trên các trang mạng và không có nguồn gốc xuất xứ là đảm bảo an toàn.
Dù mua ở trên mạng hay mua ở đâu thì bà con lưu ý rằng chỉ mua những cái đã được cơ quan quản lý xác nhận, công bố đối với cái sản phẩm đó.
Còn nếu không có xác nhận công bố, tức là cái đấy là chui mà bà con không nên mua.
Đấy là một điều khuyến nghị, bởi vì cái đó nó không được kiểm soát thì không có gì để đảm bảo cả.
Hiện nay trên thị trường, giá bánh trung thu dao động từ 40.000 đến 70.000 đồng một chiếc cho loại phổ thông, loại cao cấp lên đến vài trăm nghìn đồng.
Vậy nên sự chênh lệch quá nhiều về giá là điều bất thường.
Các chuyên gia khuyến cáo, bên cạnh giá cả thì người tiêu dùng cần chú trọng vào nguồn gốc xuất xứ cũng như hạn sử dụng và các vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, tránh vì giá rẻ mà sử dụng những sản phẩm không an toàn.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết hiện đã có 70 nước và vùng lãnh thổ phát hiện sự lây truyền của virus Zika.
Tại Singapore, chỉ sau 4 ngày phát hiện đã có 82 trường hợp nhiễm được phát hiện.
Còn tại Việt Nam thì cũng.
Đã phát hiện 3 trường hợp nhiễm virus Zika và có một số trường hợp người nước ngoài phát hiện nhiễm virus Zika sau khi đi du lịch trở về từ Việt Nam.
Do đó, Bộ Y tế đã có công văn gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường phòng chống bệnh do virus Zika, sốt xuất huyết.
Hiện nay đang vào mùa mưa là điều kiện cho muỗi truyền bệnh do virus Zika, sốt xuất huyết phát triển nên nguy cơ gia tăng là không nhỏ.
Vì vậy, Bộ Y tế đề nghị.
Chủ tịch Ubnd các tỉnh thành quan tâm chỉ đạo các biện pháp phòng chống dịch bệnh bằng chiến dịch diệt lăng quăng, bọ gậy.
Các hộ gia đình tại vùng dịch và có nguy cơ phải được kiểm tra, giám sát các vật dụng, đồ phế thải, nơi sinh sản của muỗi để loại bỏ và tiêu diệt bọ gậy.
Xử phạt hành chính các tổ chức cá nhân cố tình không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch của địa phương.
Ngành y tế cần giám sát, phát hiện sớm các trường hợp bệnh để tiến hành xử lý ổ dịch kịp thời.
Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Y tế đăng tải các thông tin liên quan về dịch bệnh do virus Zika, sốt xuất huyết, các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài nguyên Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Y tế đã xây dựng kế hoạch đề án nhằm hỗ trợ người dân 4 tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường.
Một trong những nội dung được quan tâm đó là vấn đề chăm sóc sức khỏe cho người dân tại bốn tỉnh miền Trung.
Đề án tập trung vào 3 điểm: đảm bảo an toàn thực phẩm nước sinh hoạt, chất lượng hải sản và chăm sóc sức khỏe người dân.
Theo đề án sẽ tổ chức kiểm tra giám sát và lấy mẫu định kỳ thực phẩm và nước sinh hoạt cho người dân. Khi có bất kỳ chỉ số nào không an toàn sẽ lập tức triển khai cảnh báo.
Với các hải sản đông lạnh đã thu mua và chế biến sẵn sẽ tổ chức phân loại và kiểm soát, kiểm tra chất lượng. Sản phẩm nào không an toàn sẽ tiến hành tiêu hủy và có chế độ đền bù hỗ trợ cho người dân.
Về vấn đề chăm sóc sức khỏe, sẽ tiến hành tổ chức khám dinh dưỡng và tư vấn sức khỏe, lập hồ sơ theo dõi sức khỏe cho người dân 4 tỉnh miền Trung và tư vấn các phương pháp đảm bảo an toàn thực phẩm và sức khỏe tại chính cộng đồng.
Đồng thời sẽ tiến hành hỗ trợ thẻ bảo hiểm y tế cho một số đối tượng.
Thưa quý vị, nắng thì bụi, mưa thì bẩn, đường thì biến dạng, việc đi lại gặp rất nhiều nguy hiểm và nhiều hôm còn tắc đường cả tiếng đồng hồ không thể đi được.
Và xe tải thì thường xuyên chạy vào buổi trưa và lúc nửa đêm gây ồn ào nghiêm trọng.
Đó là một số bức xúc của người dân tại xã Chấn Thịnh và Bình Thuận, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái khi phản ánh về tỉnh lộ 173 đang bị hư hỏng nặng.
Và người dân nơi đây đã nhiều lần kiến nghị lên các cấp, thậm chí là chặn các xe vận tải lớn qua lại tuyến đường này, nhưng cho đến nay vẫn chưa có kết quả.
Đến bao giờ thì người dân nơi đây mới có thể ổn định đời sống và sinh hoạt?
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tỉnh lộ 173 có chiều dài 26 km đi qua 5 xã vùng ngoài của huyện Văn Chấn là Đại Lịch, Chấn Thịnh, Bình Thuận, Nghĩa Tâm và Minh An.
Theo phản ánh của người dân thì trước đây tuyến đường rất đẹp và sạch, đáp ứng tốt nhu cầu đi lại và vận chuyển hàng hóa của bà con.
Năm 2009, nhà máy chế biến sắt Làng Mị đi vào hoạt động và chỉ trong một thời gian ngắn.
Việc vận chuyển hàng hóa, nguyên liệu của đơn vị này đã khiến tỉnh lộ 173 xuống cấp nghiêm trọng. Khi nhà máy.
đơn vị này đã khiến tỉnh lộn một trăm bảy mươi ba xuống cấp nghiêm trọng

Đổ lên một lượt đất lẫn cát, nó sau đó một trận mưa là nó lại trôi đi hết. Thế là nó tạo lên cái sống chầu ở giữa, trẻ em đi là cũng bị ngã, người lớn đi cũng bị ngã, đất đá thì rơi ra bụi bặm. Để hạn chế tình trạng ô nhiễm môi trường nơi đây, nhà máy chế biến sắt Làng Mị đã cho một chiếc xe tưới nước dẫn đầu đoàn xe chở hàng.
Tuy nhiên, lượng nước này không đủ để hạn chế được lượng bụi quá lớn.
Huyện ủy, Hội đồng dân, Ủy ban nhân huyện cũng đã có cái kế hoạch cụ thể.
Đó là chỉ đạo cho xã Bình Thuận rồi thì mỏ quặng sửa chữa, tu sửa lại các cái tuyến đường đấy đi vào cho nhân dân sử dụng.
Tình trạng ô nhiễm môi trường, giao thông đi lại bị xuống cấp nghiêm trọng là nguyên nhân chính khiến cho cuộc sống sinh hoạt của người dân ven tỉnh lộ 173 bị ảnh hưởng, đảo lộn, gây bức xúc lớn.
Hơn lúc nào hết, người dân nơi đây vẫn ngày ngày chờ đợi sự vào cuộc của các ngành chức năng cũng như chính quyền sở tại.
Nhân dịp khai giảng năm học mới 2016-2017, nhiều hoạt động thiện nguyện giúp đỡ các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn đã được diễn ra tại Cà Mau và Quảng Nam.
Tại Cà Mau, Hội Phụ nữ và Đoàn Thanh niên Công an thành phố Cà Mau đã tặng 30 suất học bổng và phần quà cho học sinh nghèo hiếu học, học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại xã Hòa Thành, thành phố Cà Mau.
Đây là món quà thể hiện tình cảm, trách nhiệm của đoàn thanh niên và Hội Phụ nữ Công an thành phố Cà Mau với phong trào khuyến học, giúp các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn có thể trang bị những vật dụng học tập để các em có thể cắp sách đến trường.
Tại Quảng Nam, Công an tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức hoạt động tình nguyện hè năm 2016.
Tại trường phổ thông dân tộc bán trú trung học cơ sở Chu Huy Mân, tại xã Trà Giáp, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam.
Các em học sinh tại đây đa số là đồng bào dân tộc Cao Dong, do có điều kiện vật chất, tinh thần thiếu thốn, thấu hiểu hoàn cảnh đó, từ nguồn đóng góp tình nguyện của các đoàn viên thanh niên công an Quảng Nam.
Tập vở mới, 200 bộ sách giáo khoa cũ cùng nhiều quần áo đã được trao tận tay các em học sinh tại đây với mong muốn chia sẻ một phần khó khăn thiếu thốn, tạo động lực niềm vui, tiếp sức các em đến trường.
Thưa quý vị, tốc độ đô thị hóa ngày càng nhanh cùng với tốc độ gia tăng dân số là những nguyên nhân dẫn đến áp lực tuyển sinh đầu cấp mỗi dịp đầu năm học mới, đặc biệt là các bậc mầm non.
Việc xếp hàng từ 3 đến 4 giờ sáng để nộp hồ sơ đăng ký cho con học và tưởng chừng chỉ có ở cửa thành phố lớn, nhưng tình trạng này đã diễn ra ở đầu năm học tại một số trường mẫu giáo tại vùng nông thôn.
Câu chuyện quá tải bậc học mầm non những năm gần đây thì không còn là câu chuyện mới nữa.
Nguyên nhân do thiếu cơ sở vật chất và giáo viên đứng lớp. Vấn đề này đang đặt ra rất nhiều khó khăn thách thức cho ngành giáo dục và đào tạo nhiều địa phương.
Sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự vừa được thực hiện tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Trường mẫu giáo Sao Biển thị trấn Gành Rào là trường mẫu giáo lớn nhất huyện Đông Hải, có quy mô nhận khoảng 600 trẻ.
Dù đã tận dụng tối đa các phòng học của trường, nhưng vẫn không thể đáp ứng hết nhu cầu gửi trẻ của phụ huynh ở đây.
Trung bình một lớp ở đây là 41 em, có lớp đến 45 em. Để có thêm phòng cho các em học.
Đầu năm học này, bộ phận văn phòng trường phải rời ra làm việc trong căn phòng tạm ngoài hành lang.